Thực hiện chương trình đối ngoại năm 2018 của Quốc hội, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại New York, Mỹ.
Chuyến thăm nhằm mục đích lắng nghe tâm tư nguyện vọng của các cán bộ Việt Nam đang làm việc tại New York, đồng thời trao đổi với một số bạn bè Mỹ thân thiết với Việt Nam về quan hệ hai nước.
Tại cuộc gặp gỡ các cán bộ phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc và các cơ quan đại diện của Việt Nam tại New York, Phó Chủ tịch Quốc hội đã lắng nghe trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Đại sứ Đặng Đình Quý, đại diện các cơ quan Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, trình bày về hoạt động của các đơn vị, những thuận lợi cũng như những khó khăn trong công tác.
Phó Chủ tịch Quốc hội cho biết, Quốc hội Việt Nam đã, đang và sẽ luôn tích cực.
Trợ giúp các cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài. Phó Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo các cơ quan đại diện tại New York chú trọng cập nhật, nghiên cứu sâu chính sách thương mại của chính quyền Mỹ để có những tư vấn hiệu quả, giúp Quốc hội đề xuất những giải pháp đối phó thỏa đáng.
Tại cuộc gặp gỡ các bạn bè Mỹ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã điểm lại những nét chính trong lịch sử quan hệ Việt Mỹ, nhấn mạnh đến những thành tựu nổi bật gần đây trong quan hệ hai nước.
Các cuộc gặp gỡ được tổ chức tại trụ sở của phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Cũng kết thúc chuyến thăm Mỹ của đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.